Trong tuyên bố được hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa ra trong hôm nay.
Triều Tiên đã chỉ trích Hàn Quốc tìm cách ngăn cản quá trình phát triển vũ khí của nước này.
Và đồng thời khẳng định các lệnh trừng phạt bổ sung sẽ không ngăn được chương trình tên lửa của Triều Tiên.
Tuyên bố trên được đưa ra vài ngày sau khi Triều Tiên phóng hai tên lửa đạn đạo tầm trung.
Động thái mà nước này gọi là cuộc thử nghiệm quan trọng để phát triển một vệ tinh do thám.
Theo hãng tin Yonhap, Triều Tiên đã phóng hơn 60 tên lửa đạn đạo trong năm nay, trong đó tháng 11 vừa qua.
Bình Nhưỡng đã phóng một tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM.
Trong một diễn biến khác, Bình Nhưỡng cho rằng Tokyo đang gây ra mối đe dọa an ninh nghiêm trọng.
Trên bán đảo Triều Tiên và ở khu vực Đông Á bằng cách áp dụng chiến lược an ninh mới.
Nhằm đạt được khả năng thực hiện các cuộc tấn công phủ đầu chống lại các quốc gia khác.
Động thái này được đưa ra sau khi nội các Nhật Bản hôm 16 tháng 12 thông qua kế hoạch quốc phòng.
Có ngân sách lớn nhất từ Thế chiến thứ hai, theo đó mở đường cho một cuộc phản công.
Nếu Nhật Bản và đồng minh Mỹ bị tấn công.